Sáng ngày hôm nay, ngày 2 tháng 9, ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Vâng thưa quý vị, mùa thu tháng 9 thật đặc biệt với người dân Hà Nội.
Đây không chỉ là khoảng thời gian đẹp nhất trong năm mà còn là dịp để người dân thể hiện tình yêu với thủ đô.
Trong một dịp lễ thật đặc biệt.
Và thời tiết sẽ thật chiều lòng người trong ngày nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 hôm nay.
Nhiệt độ ở miền Bắc sẽ không quá 33 độ C, trời mát mẻ tạnh ráo.
Thức dậy sớm đón trời thu ở quảng trường Ba Đình trong ngày Tết độc lập sẽ là một gợi ý không hề tồi ạ.
Vâng, quả đúng là như vậy ạ.
Ở đất trời sang thu, nắng vàng chảy khắp phố phường cùng với những làn gió heo may.
Sẽ rất thích hợp với các hoạt động vui chơi ngoài trời như là đi dạo phố, đi chụp ảnh.
Khám phá những điểm đến hấp dẫn, thưởng thức những món ăn ngon.
Và tận hưởng một ngày nghỉ thật trọn vẹn bên những người thân yêu của mình.
Và bên cạnh đó chị Trang ạ, hoạt động đi xe buýt 2 tầng để có thể tham quan đường phố Hà Nội.
Cũng là một trong những trải nghiệm rất thú vị được người dân thủ đô lựa chọn.
Và còn gì tuyệt vời hơn khi trong suốt 4 ngày nghỉ lễ.
Quý vị sẽ có cơ hội trải nghiệm hoàn toàn miễn phí hoạt động ngắm toàn cảnh thủ đô trên cao.